Nhanh chóng rời khỏi hiện trường và cố tình không đến cơ quan công an để trình báo.
Nhiều nạn nhân bị thương nặng không kịp được cứu chữa đã dẫn đến tình trạng là vết thương trở nên nguy kịch hoặc là không qua khỏi.
Vâng, đây là việc làm vi phạm pháp luật và đạo đức cần phải lên án và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Điều này cũng cho thấy đang có dấu hiệu của sự xuống cấp một bộ phận người lái xe.
Vậy các chuyên gia đánh giá như thế nào về vấn đề này và liệu rằng có cần phải có sự thay đổi từ hệ thống đào tạo sát hạch lái xe hay không?
Mời quý vị và các bạn theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Ngày 13 tháng 2 vừa qua, nhận được thông tin của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Thông báo xe ô tô khách mang biển kiểm soát 37B 20023 gây tai nạn giao thông làm chết người.
Tại địa bàn huyện, xe đang chạy theo hướng Bắc Nam đi vào địa bàn tỉnh Bình Định.
Đến khoảng 14 h 40 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định phát hiện chiếc xe ô tô khách trên đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 1.
Tổ tuần tra kiểm soát đã tiến hành bắt giữ xe và người điều khiển theo yêu cầu và thông báo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lệ Thủy để tiếp tục điều tra.
Đây chỉ là một trong những vụ việc điển hình về tình trạng gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Bản thân anh đã gây tai nạn rồi, đã chịu trách nhiệm về cái hành vi đó rồi.
Nhưng lại thêm một cái hành vi nữa là không cứu người bị nạn.
Mà chính anh là người gây tai nạn mà không cứu bị nạn thì cái tội này còn nặng nữa.
Thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, mỗi năm toàn quốc có khoảng gần 100 vụ người điều khiển phương tiện gây tai nạn.
Nhưng không giữ nguyên hiện trường mà điều khiển phương tiện bỏ chạy.
Các chuyên gia giao thông cho rằng điều này thể hiện sự xuống cấp.
Đức của một bộ phận người lái xe. Đối với những cái vụ việc tai nạn giao thông mà cái người gây ra tai nạn thì việc cứu giúp nạn nhân là trách nhiệm pháp lý.
Chứ không đơn giản chỉ là cái việc là giúp đỡ trong quan hệ xã hội.
Luật Giao thông đường bộ 2008 đã quy định rõ quy định về trách nhiệm của cá nhân, cơ quan, tổ chức khi xảy ra tai nạn giao thông.
Đồng thời nghiêm cấm hành vi bỏ trốn sau khi gây tai nạn để trốn tránh trách nhiệm.
Tùy theo tính chất.
Việc xảy ra, người lái xe sẽ phải chịu trách nhiệm về hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, sau nhiều năm áp dụng với bối cảnh hiện tại cũng cần phải có những thay đổi trong luật.
Bởi sau nhiều năm thì sự phát triển của hệ thống giao thông phương tiện cũng đã rất khác.
Khi mà cái luật giao thông đường bộ năm 2008 ban hành ấy, thì ngay cả những cái quy quy định về vấn đề vận hành trên đường cao tốc còn chưa có đầy đủ.
Chưa nói đến vấn đề những cái vấn đề khác, cho nên là liên quan đến hạ tầng phát triển.
Tốc độ lưu hành nó nhanh hơn rất nhiều, cường độ đi lại cũng rất là cao.
Và như vậy chúng ta cần phải có những cái điều chỉnh để có thể quản lý tốt hơn về người lái xe.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng cho rằng để xảy ra thực trạng như vậy, có một phần trách nhiệm không nhỏ trong công tác đào tạo sát hạch lái xe.
Thực tế cho thấy mặc dù đã có bổ sung trong giáo trình đào tạo sát hạch lái xe, nhưng các chuyên gia cho rằng vẫn chưa thực sự hiệu quả.

Cần phải có sự thay đổi hơn nữa trong quá trình đào tạo sát hạch lái xe.
Bởi trước khi có được tấm bằng thì cần phải hiểu rõ về đạo đức, văn hóa khi tham gia giao thông.
Cái người đi học thì chủ yếu là cố gắng học làm sao để điều khiển được phương tiện một cách an toàn trên đường.
Thứ hai nữa là học để có cái giấy phép, để có cái giấy thông hành để được ra đường.
Chứ người ta cũng không quan tâm nhiều đến câu chuyện là đạo đức của người lái xe là phải như thế nào.
Thứ hai là các cơ sở sát hạch thì nhiều khi cơ chế thị trường họ chỉ quan tâm là có nhiều học.
Viên thu được nhiều tiền.
Chứ còn thì vấn đề quan tâm đến chương trình, nội dung cũng như là các cái học viên của họ sau này ra điều khiển phương tiện như thế nào.
Có gây tai nạn hay không, có tuân thủ pháp luật hay không thì thực sự là họ chưa đề cao vấn đề đó.
Một trong những giải pháp các chuyên gia đề cập đến đó là việc áp dụng cách thức trừ điểm giấy phép lái xe khi tham gia giao thông.
Đây cũng chính là một trong những nội dung trong luật trật tự an toàn giao thông đường bộ do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Đặc biệt trong dự luật cũng đã đề cập tới sự thay đổi trong công tác đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe. Ngoài ra thì trong cái dự thảo về cái luật trật tự an toàn giao thông đường bộ mà Bộ Công an đang soạn thảo đấy, có cái điều khoản mà chúng ta tính điểm lái phép, trừ điểm giấy phép lái xe, thì cái này chúng ta cũng phải đề xuất vào, đề xuất rất nặng. Tôi nói ví dụ như là gây tai nạn bỏ trốn ý.
Ví dụ như là luật chúng ta quy định là 12 điểm thì chúng ta trừ 12 điểm ngay. Và như vậy thì cái việc trừ điểm như thế thì nó không liên quan đến với cái chuyện gọi là hình phạt.
Mà đây là quản lý hành chính.
Quản lý hành chính mà khi anh đã vi phạm đến cái ngưỡng như thế là cái giấy phép lái xe mất hiệu lực.
Cái cơ sở này chuyển cho công an quản lý thì tôi nghĩ rằng là cái việc mà đưa ra cái giải pháp nó có thể sẽ đồng bộ hơn.
Thứ hai nữa là các cái việc mà quản lý trong cái chương trình đào tạo, nội dung đào tạo cũng như là về vấn đề nhân.
Sự thì cũng sẽ được thực hiện nó đồng bộ hơn, tốt hơn.
Và tôi nghĩ rằng là cái chất lượng của những người lái xe mà khi được cấp giấy phép lái xe thì có thể cũng sẽ được nâng cao.
Rõ ràng với những vấn đề còn đang tồn tại, thì để nâng cao ý thức, mỗi lái xe cần phải có những giải pháp tổng thể khác nhau.
Mà đầu tiên chính là từ việc đào tạo, sát hạch lái xe sẽ là một trong những giải pháp cơ bản nhất.